Đến hẹn lại lên, cứ mỗi dịp cuối năm thì tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trên biển lại càng diễn ra sôi động.
Với cách thức ngày càng tinh vi hơn, số lượng hàng hóa đa dạng hơn, từ mỹ phẩm, rượu ngoại đến gạch men, thậm chí là cả khoáng sản.
Các đối tượng buôn lậu đã dùng tàu siêu trường, siêu trọng và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt lực lượng cơ quan chức năng.
Năm nay, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhận định của lực lượng cảnh sát biển, tình hình tội phạm vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên biển và trên địa bàn liên quan vẫn diễn biến phức tạp.
Những tháng cuối năm, các đối tượng tội phạm vi phạm đẩy mạnh việc vận chuyển hàng hóa trái phép phục vụ nhu cầu sản xuất tiêu dùng cuối năm.
Các mặt hàng chủ yếu bao gồm gia cầm, dầu đeo, thuốc lá điếu. Các đối tượng thường sử dụng nhiều loại phương tiện và các tuyến biển hoạt động và thủ đoạn tinh.

Nhất là kiểm soát về người, phương tiện.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Bên cạnh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống, lực lượng cảnh sát biển tăng cường công tác chỉ đạo đấu tranh chống tội phạm vi phạm liên quan đến dịch bệnh bằng đường biển.
Tăng cường các biện pháp tuyên truyền phòng chống dịch, tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, mua bán, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Tập trung vào các mặt hàng liên quan đến dịch bệnh COVID-19, xăng dầu, khoáng sản, lợn và sản phẩm từ lợn, động vật hoang dã.
Tổ chức tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm tội phạm trên biển, nhất là các vùng biển trọng điểm, tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện, xử lý buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả và vận chuyển hàng cấm trên biển, thực hiện các chuyên án, vụ án.
Cái mặt hàng hiện tại là chủ yếu là thuốc lá.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ này thì chủ yếu là từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cơ bản là cũng sử dụng những cái xuồng cao tốc để chạy chớp nhoáng từ vùng biển giáp ranh giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Xong đó chuyển tải sang tải cũng có thể là sang tải, cũng có thể là chạy xuồng cao tốc vào thẳng bờ và trong điều kiện.
Sử dụng trong điều kiện đêm tối cũng như thời tiết xấu đó, xong đó là tổ chức bốc hàng nhanh.
Bốc hàng nhanh và sẽ giải tán hàng trong một khoảng thời gian rất ngắn nên là cái cũng gây khó khăn cho cái lực lượng chức năng khi mà thực hiện nhiệm vụ là trấn áp tội phạm.
Hiện tại đang trong những tháng cao điểm đấu tranh với tội phạm buôn lậu, Cảnh sát biển Việt Nam bên cạnh việc triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Cũng đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nâng cao nhận thức của nhân dân trong công tác đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật.